Chiều ngày 12 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Hà Nội đã tổ chức cuộc họp.
Để nghe các sở ban ngành báo cáo về tình hình dịch bệnh virus corona.
Trong đó quyết liệt tập trung chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Tuy nhiên cũng không chủ quan đối với các dịch bệnh khác.
Tính đến 15 h ngày 12 tháng 2, Hà Nội chỉ còn hai trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
đang được cách ly theo dõi chặt chẽ tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
bệnh viện 198 và 739 người giám sát tại cộng đồng.
Dù chưa phát hiện trường hợp dương tính.
Song thành phố vẫn tập trung cao độ cho công tác chống dịch, đồng thời không để dịch chống dịch.
Các quận huyện thực hiện công tác cách ly đối với người đi từ vùng dịch về.
Đều đang thực hiện tốt, sức khỏe các đối tượng ổn định.
Tuy nhiên, băn khoăn lớn nhất hiện nay là một lượng lớn học sinh sinh viên ở Vĩnh Phúc sắp đi học trở lại.
Trước đề xuất của lực lượng quản lý thị trường về việc xử lý 600.000 khẩu trang đã thu giữ được.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu thẩm định chất lượng và có thể phát miễn phí cho người dân.
Bên cạnh đó tiếp tục phun khử trùng các trường học lần ba để chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại.
Đồng thời các quận huyện cũng cần tiến hành nhiều biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.